Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã số 06 ngày 11 tháng 3 năm 2020.
Đối với đối tượng Trần Văn Dũng, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại số nhà 31 ngõ 84 tổ 17, phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã số 04 ngày 12 tháng 5 năm 2018 của Công an huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Lê Văn Bảy, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Hoàng Phụ, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Văn Trường, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn Quảng Bình, xã Hà Long, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã số 01 ngày 28 tháng 12 năm 2023 cũng về tội đánh bạc.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 692 321 667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.